Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa chỉ đạo yêu cầu các ngành chức năng tiến hành kiểm tra và tạm dừng tất cả những dự án phân lô bán nền chưa hoàn tất các thủ tục pháp lý, đồng thời sẽ xử lý nghiêm lãnh đạo các huyện và thành phố để xảy ra việc phân lô bán nền mà không có biện pháp ngăn chặn. Hiện.